Ngày hôm qua 30 tháng 8, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế phát đi văn bản ký ngày 29 tháng 8.
Gửi Chi cục An toàn thực phẩm, Ban An toàn thực phẩm các tỉnh thành yêu cầu giám sát thu hồi sản phẩm.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên Lối Sống Mới, đơn vị sản xuất pate Minh Chay.
Ngay sau đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có công văn hỏa tốc gửi các sở Y tế, Công thương, Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Cục Quản lý Thị trường Hà Nội, Ubnd các quận, huyện, thị xã về việc khẩn trương kiểm tra sản phẩm pate Minh Chay của công ty này.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu Sở Y tế Hà Nội phối hợp với các cơ quan truyền thông gọi điện, nhắn tin, cảnh báo trên website.
Khuyến cáo người tiêu dùng không sử dụng các sản phẩm của công ty này cho đến khi có kết luận của các cơ quan chức năng.
Ubnd các quận, huyện, thị xã khẩn trương chỉ đạo kiểm soát các sản phẩm.
Thực phẩm của công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên Lối Sống Mới.
Có độc tố gây hại cho sức khỏe người tiêu dùng đang được bán trên địa bàn để có biện pháp xử lý.
Ngăn chặn kịp thời và thông báo ngay tới Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm Hà Nội.